Cơ quan kiểm dịch thực vật của Nhật Bản vừa cấp thêm mã số vùng trồng cho 27 hecta vải thiều của huyện Lục Ngạn để xuất khẩu sang thị trường của nước này, nâng tổng số diện tích vải thiều tại huyện Lục Ngạn xuất khẩu sang Nhật Bản lên 77 hecta.
Vườn vải đủ tiêu chuẩn cấp phải đáp ứng các điều kiện như vườn độc canh vải sạch sẽ, liền khoảnh. Sau khi được cấp mã vùng, các doanh nghiệp sẽ khảo sát liên kết đặt hàng sản xuất với người dân. Trước đó, tại Lục Ngạn cũng đã có hơn 200 hecta vải thiều được cấp mã số vùng trồng xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Được biết hiện nay, trà vải xuất khẩu đang ra hoa, để cây trồng đạt năng suất cao, cơ quan chuyên môn khuyến cáo các nhà vườn tập trung theo dõi, cắt các cành nhiễm sâu bệnh, giúp cây tập trung dinh dưỡng nuôi hoa.
Chú ý bón phân và giữ ẩm vừa phải, sử dụng các loại phân trung vi lượng, thường xuyên kiểm tra vệ sinh vườn vải sạch sẽ, hạn chế sự phát sinh gây hại của sâu bệnh và phun thuốc trừ các loại sâu bệnh.